Tại trụ sở Bộ Y tế, tổ công tác của Thủ tướng Chính phủ do Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Bộ Y tế để đôn đốc kiểm tra việc triển khai thực hiện các nhiệm vụ của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ đã giao.
Theo lãnh đạo Bộ Y tế, đến nay đã có 1.500 điểm cầu được kết nối, một số quốc gia cũng đã xin kết nối với Việt Nam để cùng khám chữa bệnh.
Tới đây, Bộ Y tế sẽ chính thức khai trương cổng công khai y tế, công khai 60.000 loại thuốc, tất cả các trang thiết bị y tế lưu hành ở Việt Nam.
Loại thực phẩm chức năng quảng cáo, tiến tới công khai cả giá bán.
Tại buổi làm việc, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng đề nghị Bộ Y tế cần chỉ đạo các đơn vị thực hiện đẩy mạnh thủ tục thanh toán.
Không dùng tiền mặt, các dịch vụ y tế, ra soát lại quy trình, thủ tục hành chính trước khi đẩy lên cổng dịch vụ công quốc gia.
Ưu tiên đưa lên cổng dịch vụ công những dịch vụ có nhiều hồ sơ.
Về vấn đề thẻ y tế, ngành y tế giao cho một đơn vị chủ trì, không bắt người dân phải kê khai quá nhiều lần khi đi khám chữa bệnh.
Mỗi thẻ có một mã số và phải bảo đảm độ bảo mật như ngân hàng.